Hơn một năm trở lại đây, tình trạng sạt lở đất đá từ đập đất hồ Điều Hòa của công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Linh.
Và dự án thi công tỉnh lộ 254 khiến cho ruộng lúa, ao cá của nhiều hộ dân ở xã Ngọc Phái, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn bị vùi lấp.
Đến nay, các đơn vị liên quan đùn đẩy trách nhiệm, chưa khắc phục hậu quả và hỗ trợ thiệt hại cho người dân, khiến dư luận rất bức xúc.
Do đất đá từ phía thượng nguồn đổ về, hơn 1 hecta ruộng, ao cá của người dân thôn Bản Diếu, xã Ngọc Phái bị vùi lấp hoàn toàn.
Lòng suối trước đây sâu 2 mét, nay đã bị hàng nghìn mét khối đất đá vùi lấp cao hơn mặt ruộng.
Nguyên nhân được xác định là do sạt lở đất đá tại khu vực đường dẫn nước cửa xả hồ điều hòa của công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Linh.
Và đất đá tràn về khi thi công đường tỉnh 254 đoạn qua xã Ngọc Phái.
Trước thực trạng này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Linh và đơn vị chủ đầu tư đường tỉnh 254.
Là ban quản lý dự án đầu tư xây dựng tỉnh Bắc Kạn phải khắc phục hậu quả, nạo vét lòng suối, hỗ trợ đền bù thiệt hại cho người dân xong trong tháng 7 năm 2000.
Kinh phí khắc phục hậu quả và hỗ trợ người dân là hơn 400 triệu đồng.
Tuy nhiên đến nay, hai đơn vị này chưa thực hiện do không thống nhất được tỷ lệ hỗ trợ.
Như vậy đã hơn 4 tháng trôi qua từ ngày có văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh, việc khắc phục của các bên liên quan vẫn đang nằm trên giấy.
Do đó, cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn cần vào cuộc xử lý nghiêm để lấy lại niềm tin của nhân dân.